Tôi đã chuyển tới quý vị và các bạn hành trình của một người tham gia mua bán tắc kè xuyên quốc gia.
Từ những thông tin mà người này cung cấp, nhóm phóng viên đã thâm nhập và đặt được vấn đề mua bán với hai nhóm đối tượng chuyên cò mồi làm giả tắc kè triệu đô.
Qua tìm hiểu, hoạt động của nhóm đối tượng này diễn ra rất tinh vi.
Qua giới thiệu của anh Hát, một người có hàng chục năm săn tắc kè, chúng tôi có được một số điện thoại của một người đàn ông tên là P, trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Người này tự giới thiệu mình là môi giới và giới thiệu một con tắc kẻ hoa dài 46 cm ở Hà.
Chính xác là nó là bao nhiêu tiền hả chú? Nó là như thế này, nó là dài là 47 phân, nhưng mà trong khi đối kia nó bảo chú là tôi cứ tạm tính là 46 phân, nhưng thằng kia bảo 47 phân. Thế là một nhá, nhưng mình cứ gọi 46 phân đi. Và và Đấy, thế là 1, 2 là nặng 3 là 2 nhá. và À, giá thì là qua anh em, tức là cái nhóm đấy mấy người đấy thì nó bán được 15 triệu. 15 triệu.
Sau một thời gian điện thoại qua lại để thăm dò, phóng viên đã tạo được sự tin tưởng của ông P và ông P đã sắp xếp cho phóng viên đến gặp nhóm người được cho là có tắc kè dài 46 cm ở Hà Nội.
Trước khi vào gặp nhóm người bán tắc kè, ông P dặn dò phóng viên một số điều.
À, thống nhất này nhá, để tôn trọng nhau ấy thì là cái chỗ có mấy anh em ở nhóm đây nó thứ nhất là đến làm việc mình biết làm việc thôi, còn nó có hỏi chỉ số điện là không cho nhé. Ờ. Dạ, đương nhiên rồi. Ừ, ý thế.
Để tôn trọng nhau.
Để tôn trọng nhau. Ừ.
Bởi vì là.
Chúng nó lại tin tưởng chú mà chú thì lại nói chúng nó phải yên tâm cho bên người ta gặp để người ta mới làm được việc.
Nhóm bán tắc kè gồm 4 người.
Qua màn chào hỏi, những người này cam kết chắc chắn hàng đang có tại Hà Nội.
Bên mua muốn tiếp cận và kiểm tra hàng phải tuân thủ.
làm công nghệ nguyên giản đấy mà nó có đổi tiền nó như mình đâu

Nóng mình đâu ra coi là treo lập trăm hay là xong cái là út điếc bắn mình yêu cầu gì, xong rồi là sau mình đo đạc đo đọc xong rồi xuống tiền, Nó không cần phải kiểu treo là mình treo mình ấy. xuống tiền 50%. Đấy, về công việc là.
Sau một hồi trao đổi, phóng viên nhận ra nhóm người này vẫn chưa phải là chủ thực sự của con tắc kè.
Người đàn ông đại diện nhóm cho biết, con tắc kè hiện đang ở một chỗ khác, cách đó khoảng 18 km và với giá gốc là 8 triệu đô la Mỹ.
Ông này còn yêu cầu muốn gặp được chủ thực sự và mua được con tắc kè.
Bên cạnh bản hợp đồng chính là 8 triệu đô la Mỹ.
Bên mua còn phải ký với họ một bản hợp đồng hoa hồng với giá là 7 triệu đô la nữa để bồi dưỡng cho họ đã có công tìm ra con tắc kè đó.
Ở trong nước thì ví dụ các cái chân rết từ trải dài từ Hà Nội vào đến tận trong Sài Gòn thì đều qua Facebook.
Và thậm chí những cái thằng mà chân rết lớn thì nó sẽ lập thành những cái đường dây, những cái nick ảo.
Để nó kích cầu cái giá trị gia tăng.
Ví dụ hôm nay là bạn chào tôi là giá 1 triệu đô.
Nhưng ngày mai lại có thằng khác giả lên 1,5 triệu.
Ngày mai nữa, hôm sau nữa lại có một thằng giả 2 triệu.
Thì tự nhiên là cái thị trường nó sẽ đẩy lên.
Nhưng thực tế bản chất vấn đề là nó có một hệ thống kích cầu.
Từ kể cả người bán và từ kể cả người mua và lẫn là cái độ khan hiếm.
Và cách thức tự giao dịch ở đây là đa phần tự xây dựng.
Một cách vô lý.
Sau khi đồng ý chi chênh lệch với số tiền 7 triệu đô la cho nhóm môi giới lần thứ nhất.
Phóng viên được họ thu xếp một cuộc gặp trực tiếp với người chủ thực sự của con tắc kè.
Có độ dài 46 cm tại một khách sạn ở Hà Nội.
Tại đây, phóng viên gặp một người tự giới thiệu tên là Tony.
Để tạo lòng tin và có thiện chí đi tìm mua tắc kè hiếm.
Phóng viên có đưa cho Tony một bản hợp đồng mua bán tắc kè quốc tế bằng ba thứ tiếng.
Tiếng Việt, tiếng Anh và tiếng Indonesia.
Giá tôi nói chung là tôi bán cho anh là 8 triệu đô la của con này.
Nếu anh đồng ý mua thì chúng ta tiếp tục bàn.
Thì thí dụ thống nhất rồi thì chúng ta ký hợp đồng.
Và anh gửi mã code cho chúng tôi. Mã code để chúng tôi đo.
Để chúng tôi kiểm tra hình ảnh mà video là chúng tôi làm trước một giai đoạn scan.
Đúng mà có tên anh, passport của tên anh luôn, để anh thấy nó là thật.
Khi tôi giao, tôi chứng minh cho anh là tôi đã làm cho anh xong hết cái này rồi.
Thì nhiệm vụ của anh là phải đặt.
Cọc và phải chứng minh tiền.
Sau khi thấy bên mua không đáp ứng được việc giải ngân 8 triệu đô la Mỹ trong vòng 3 ngày.
Kể từ khi ký hợp đồng mua bán tắc kè, Tony đưa ra một điều kiện có vẻ dễ dàng hơn.
Bây giờ nếu mà như vậy thì mấy anh phải đặt cọc.
Đó, buộc phải đặt cọc và ít nhất mấy anh phải có chuẩn bị tiền một lượng tiền nhất định.
Để chúng tôi an tâm rồi chúng tôi hẹn một ngày nhất định.
Mà 20 ngày là chúng tôi không chấp nhận.
Đặt cọc là anh cho em một con số.
Tôi chỉ cho thời gian từ từ lúc anh thử hàng.
Từ lúc anh thử hàng cho đến mà thử hàng là đã thanh toán tiền luôn.
Comment chuẩn bị tiền trước đi.
Là con số cho em đặt cọc là bao nhiêu?
Thì bây giờ tối thiểu tôi nói anh ở đây để đặt để tôi làm quay phim cho anh là 500 triệu nè.
Và sau khi tôi có phim ảnh cho anh đúng tên của anh, đúng cái ngày giờ giống như hôm nay.
Hôm nay là tôi làm liền cho anh, thí dụ vậy chẳng hạn.
Thì ngày giờ của ngày hôm nay.
Qua hành trình tiếp cận nhóm môi giới, nhóm phóng viên đã nhận ra.
Mục đích rõ ràng là họ không phải là người có hàng.
Mà mục đích là nhận.
Và chiếm đoạt những nguồn tiền đặt cọc.
Do vậy, càng đi sâu vào việc săn tắc kè tiền tỷ.
Thì người đi tìm kiếm ngày càng rơi vào bế tắc.
Tương đối lâu rồi. Hình thức của nó là gồm có 3 người.
Tức là em là người thứ nhất.
Là người mua, xong có hai người bán.
Thì em sẽ làm việc với người thứ ba.
Em ví dụ anh là người thứ ba đi.
Thì có một người thứ hai nữa.
Tức là em sẽ chuyển tiền cho người thứ hai.
Xong người thứ hai sẽ bảo là sẽ chuyển người tiền cho người thứ ba.
Nhưng mà khi chuyển tiền xong ấy thì cái người thứ ba lại bảo là.
Người thứ hai không liên lạc được nữa.
Nhưng mà trước khi chuyển tiền ấy thì người ta lại bảo là.
Hai người đấy là làm chung, bạn bè thân thiết làm chung với nhau.
Xong rồi giờ liên lạc với người thứ hai không được. Ừ.
Số tiền em chuyển cho họ là bao nhiêu?
Triệu ạ.
Suốt trong quá trình 5 tháng đi từ cỡ khoảng tháng 4.
Và không làm.
Thì từ đầu 2018 là.
Chính thức không làm nữa.
Rút ra một bài học là.
Tất cả mọi người không nên là tham lam.
Thứ hai là.
Mình có những cái mà cái lợi trước mắt.
Mà mình không suy tính cái hệ quả.
Hệ quả, hệ lụy sau này là.
Bạn bè, người thân, gia đình là.
Không chơi với mình nữa.
Coi khinh mình.
Lúc ấy là mình trắng tay.
Nợ nần.
Với lợi nhuận được đánh giá.
Ngang bằng với buôn lậu vũ khí, ma túy và buôn bán người.
Vấn nạn buôn bán động vật hoang dã.
Đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Việt Nam không chỉ bị coi là một quốc gia.
Tiêu thụ động vật hoang dã mà còn là.
Một mắt xích quan trọng trong mạng lưới trung chuyển.
Buôn bán động vật hoang dã trái phép xuyên quốc gia.
Nhiều công dân Việt Nam.
Đã bị bắt giữ trong và ngoài nước.
Vì có liên quan đến loại hình tội phạm rất nghiêm trọng này.
Trưởng đại diện tổ chức Traffic tại Việt Nam cho biết.
Qua việc phối hợp với chính phủ Việt Nam.
Triển khai và thực thi công ước.
Về buôn bán quốc tế.
Các loài động thực vật hoang dã nguy cấp cho thấy.
Các cơ quan chức năng Việt Nam.
Cần phải kiểm soát chặt chẽ hơn nữa.
Việc sử dụng sản phẩm, thực phẩm từ động vật hoang dã.
Vì một khi nhu cầu nhiều.
Sẽ dẫn tới tình trạng các nhóm đối tượng.
Hoạt động mạnh hơn, khó kiểm soát hơn.
trong tháng ba năm hai nghìn mười tám
Traffic đã ký một hiệp ước.
Với các nhà cung cấp dịch vụ mạng ở Việt Nam.
Để chung tay phát hiện và báo cáo lại.
Các vụ vận chuyển, bắt giữ trái phép.
Động vật hoang dã.
Công cuộc đấu tranh này còn phải cần sự giúp đỡ.
Của cộng đồng. Vì thực tế.
Số lượng các vụ việc diễn ra vẫn rất lớn.
Chúng tôi hy vọng sự thành lập.
Của Cơ quan An ninh mạng Bộ Công an.
Sẽ xử lý các vụ việc bắt giữ.
Động vật hoang dã trái phép sẽ hiệu quả hơn.
Theo Bộ luật Hình sự năm 2015.
Các hành vi vi phạm liên quan đến động vật hoang dã.
Có thể bị phạt tù lên đến 15 năm.
Hoặc 5 tỷ đồng.
Đối với cá nhân và phạt tiền đến 15 tỷ đồng.
Đình chỉ hoạt động.
từ sáu năm
Tháng đến 3 năm.
Hoặc đình chỉ hoạt động vĩnh viễn đối với pháp nhân.
Những thay đổi đáng kể trong chính sách hình sự.
Liên quan đến tội phạm về động vật hoang dã.
của bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong các nỗ lực bảo vệ động vật hoang dã.
Của Việt Nam.
Chúng tôi cũng tin rằng chỉ có chế tài hình sự nghiêm khắc.
Mới có thể giảm thiểu tình trạng săn bắt.
Buôn bán động vật hoang dã.
Và góp phần bảo vệ đa dạng sinh học của Việt Nam.